Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam hôm nay cho biết thì do ảnh hưởng của bão số 5.
Hiện bờ biển Cửa Đại, phường Cửa Đại đang bị sóng đánh gây sạt lở nghiêm trọng.
Và để hạn chế thiệt hại ngay trong lúc mưa bão, thành phố Hội An đã huy động lực lượng cho kè chắn bằng bao tải cát.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hội An khuyến cáo các nhà hàng trong khu vực.
Không tổ chức hoạt động kinh doanh trong thời gian mưa bão và nghiêm cấm du khách tham quan khu vực này.
Tránh thiệt hại đáng tiếc xảy ra.